Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 22, nhiệm kỳ 2022-2027 đã tiến hành phiên thứ nhất. Đại hội có nhiệm vụ tổng kết đánh giá việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 21, xây dựng mục tiêu, phương hướng, nhiệm vụ công tác đoàn và phong trào thanh niên giai đoạn 2022-2027, thảo luận đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12, bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12.
Tại phiên thứ nhất, Đại hội đã bầu đoàn chủ tịch, đoàn thư ký, ban thẩm tra tư cách đại biểu, đồng thời biểu quyết.
Thông qua chương trình, quy chế làm việc của đại hội, thông qua kết quả thẩm tra tư cách đại biểu, báo cáo kiểm điểm của Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an khóa 21, nhiệm kỳ 2017-2022. Đại hội cũng thảo luận góp ý vào dự thảo báo cáo chính trị, chương trình hành động Đại hội Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 22, 2022-2027 và dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022-2027.
Với tinh thần trách nhiệm của tuổi trẻ, Đoàn Chủ tịch Đại hội đã tổ chức 4 trung tâm thảo luận để các đại biểu phát huy tinh thần dân chủ, tập trung trí tuệ, tích cực nghiên cứu, tham gia thảo luận sôi nổi tại các diễn đàn với trách nhiệm và sự nhiệt huyết của tuổi trẻ, góp phần vào thành công chung của đại hội.
Chiều nay, lễ khai mạc Festival Tuổi trẻ sáng tạo trong Công an Nhân dân và triển lãm ảnh dấu ấn nhiệm kỳ đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là nội dung quan trọng nằm trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an lần thứ 12 giai đoạn 2022-2025.
Tại triển lãm, các công trình sản phẩm sáng tạo được trưng bày với 5 khu vực triển lãm và là không gian đại diện cho 5 khối lực lượng, gồm không gian sáng tạo khối an ninh, tình báo, cảnh vệ, không gian sáng tạo khối cảnh sát, không gian sáng tạo khối xây dựng lực lượng, Học viện Trường Công an Nhân dân.
Không gian sáng tạo khối hậu cần kỹ thuật, bệnh viện và đặc biệt là không gian chuyển đổi số do lực lượng quản lý xuất nhập cảnh và lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội thực hiện.
Triển lãm ảnh là báo cáo tổng kết bằng hình ảnh của tuổi trẻ Công an Nhân dân nhiệm kỳ 2017-2022, gồm tổng thể hình ảnh các hoạt động của tuổi trẻ Công an Nhân dân từ lịch sử các đại hội, sự quan tâm của lãnh đạo các cấp đối với tuổi trẻ Công an Nhân dân, hình ảnh công tác giáo dục, các phong trào, hành động cách mạng, hoạt động đồng hành với thanh niên, công tác xây dựng đoàn, đoàn tham gia xây dựng Đảng, những phần thưởng cao quý Đảng, Nhà nước trao cho tuổi trẻ Công an Nhân dân, đặc biệt là những hình ảnh đạt giải trong cuộc thi ảnh nét đẹp.
Công an nhân dân. Những sản phẩm, những hình ảnh này là sự cụ thể hóa, đúc kết quá trình triển khai các phong trào hành động cách mạng của đoàn trong nhiệm kỳ.
2017-2022. Sáng nay tại Hà Nội, tại Đại học Quốc gia Hà Nội đã chủ trì tổ chức diễn đàn hợp tác quản trị an ninh phi truyền thống khu vực ASEAN. Đây là lần đầu tiên diễn đàn được tổ chức và có sự quan tâm tham gia của các bộ ban ngành trung ương.
Các nhà khoa học, các học giả đầu ngành của nhiều trường đại học, viện nghiên cứu của các nước trong và ngoài khu vực ASEAN.
Nội dung của Diễn đàn Hợp tác Quản trị An ninh phi truyền thống khu vực ASEAN lần thứ nhất tập trung vào ba vấn đề chính.
Việc phân tích và chia sẻ tri thức về an ninh phi truyền thống và quản trị an ninh phi truyền thống, tác động của các vấn đề an ninh phi truyền thống tới từng quốc gia và khu vực ASEAN.
Đề xuất các giải pháp thúc đẩy hợp tác nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo và quản trị an ninh phi truyền thống từ chính sách đến chiến lược hành động.
Diễn đàn là cơ hội để các nhà hoạch định chính sách, các nhà khoa học, nhà giáo dục và các nhà quản trị công tư tại Việt Nam và các nước trong khu vực.
Cùng chia sẻ ý tưởng, kinh nghiệm, kết quả nghiên cứu khoa học, góp phần nâng cao nhận thức và năng lực quản trị an ninh phi truyền thống.
Ở tất cả các cấp độ, từ quốc gia đến cộng đồng, tổ chức và doanh nghiệp.
Tại diễn đàn, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương đã có bài phát biểu quan trọng.
Qua đó khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam đã luôn xác định nhiệm vụ phòng ngừa, ứng phó với mối đe dọa an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Đổi mới quản trị quốc gia theo hướng cạnh tranh và có hiệu quả là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài.
Đồng thời mong muốn tiếp tục duy trì và mở rộng, nâng cao chất lượng hiệu quả diễn đàn hợp tác quản trị an ninh phi truyền thống khu vực ASEAN.
Và phấn đấu đưa vấn đề này trở thành một sáng kiến chung, diễn đàn thường niên trong hoạt động của mạng lưới đại học ASEAN. Thưa quý vị và các bạn, sau 5

Lễ bế mạc có ông Dương Tấn Hiển, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, trưởng ban tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 đã khép lại với nhiều cảm xúc, dấu ấn và thành công tốt đẹp.
Nhưng hơn tất cả là tình cảm, trách nhiệm của những người làm báo truyền hình, phát thanh công an nhân dân.
Sự tận tình, chu đáo, nồng hậu của lãnh đạo và nhân dân thành phố Cần Thơ đã dành cho liên hoan.
Liên hoan năm nay có gần 500 cán bộ phóng viên, người dẫn chương trình với gần 600 tác phẩm dự thi ở các thể loại.
Tác phẩm báo chí về đề tài an ninh trật tự, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt, chuyên mục an ninh trật tự.
Tác phẩm phát thanh về đề tài an ninh trật tự và thi phát thanh viên người dẫn chương trình.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, trưởng ban tổ chức liên hoan khẳng định.
Liên hoan lần này là một trong những dấu mốc ý nghĩa trong năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết số 13 của Trung ương.
Về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 và nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Liên hoan lần này đã góp phần tạo động lực và niềm tin cho những người làm báo công an.
Kịp thời đề xuất các giải pháp thiết thực, tìm ra hướng đi và hướng phát triển trong thời kỳ công nghệ số.
Thường xuyên quan tâm và quyết tâm biến thách thức thành cơ hội, thực hiện thắng lợi mục tiêu làm chủ công nghệ.
Trong lĩnh vực báo chí truyền thông của lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng công tác đào tạo, xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, trang bị trang cấp các trang thiết bị kỹ thuật hiện đại.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tuyên truyền, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Các kỳ liên hoan tiếp theo, ban tổ chức sẽ nghiên cứu và mở rộng thêm thể loại dự thi cho các tác phẩm được sản xuất và phân phối trên nền tảng số.
Ban tổ chức tin tưởng và sẽ chờ đón những tác phẩm có chất lượng cao, đón đầu xu hướng phát triển công nghệ số.
Theo đánh giá của ban giám khảo, chất lượng của các tác phẩm tham gia liên hoan khá đồng đều.
Được đầu tư công phu, sáng tạo, có chiều sâu, có tính phản biện và đề xuất được những giải pháp thiết thực.
Đặc biệt có tác phẩm, tác giả đeo bám 5 năm, đeo bám nhân vật để có được 20 phút phim tài liệu đặc sắc gây ấn tượng mạnh đối với người xem.
Số lượng tác phẩm về gương người tốt, việc tốt cũng tăng lên, vượt xa so với cuộc thi báo chí mang tính toàn quốc hiện nay.
Hình thức thể hiện các tác phẩm phong phú, sáng tạo, âm thanh hình ảnh ấn tượng, chuyên nghiệp và tiếp cận được cách thể hiện của truyền thông hiện đại.
Điều đó cho thấy sự tiến bộ và trưởng thành nhanh chóng của đội ngũ làm báo phát thanh, truyền hình của lực lượng công an nhân dân qua mỗi kỳ liên hoan.

Thưa quý vị, tại Liên hoan năm nay, đoàn Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đạt giải đặc biệt nhất toàn đoàn với 4 giải vàng, 2 giải bạc và một bằng khen.
Trong số các tác phẩm dự thi của đoàn có tác phẩm tác giả phải đầu tư tới 5 năm đeo bám nhân vật để có được hơn 20 phút phim tài liệu đặc sắc gây ấn tượng mạnh đối với người xem.
Và sau đây thì xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự được trích từ phim tài liệu mang tên Đường về của ma rừng.
Đây cũng là tác phẩm báo chí đạt giải vàng của Đoàn Công an tỉnh Quảng Ngãi tại Liên.
Hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Huyện Ba Tơ, Quảng Ngãi, hàng chục năm qua, hủ tục nghi kỵ cầm đồ thuốc độc đã khiến hàng chục người bị đánh đập, sát hại, bỏ trốn vào rừng sâu.
Theo cách nghĩ của người dân miền núi Quảng Ngãi, đồ độc là một vật gồm các tạp vật, muốn hại người khác thì dùng đồ độc đụng vào người hoặc đem chôn gần người bị hại và nguyền rủa. Con chết.
đoàn truyền hình phát thanh công an nhân dân lần thứ mười ba hủ tục nghi kỵ cầm đồ thuốc độc đã khiến hàng chục người bị đánh đập sát hại bỏ trốn vào rừng sâu

theo cách nghĩ của người dân miền núi quảng ngãi đồ độc là một vật gồm các tạp vật muốn hại người khác thì dùng đồ độc vào người hoặc đem trôn gần người bị hại và nguyên rũa
cũng như nhiều trường hợp khác do hủ tục cầm đồ thuốc độc gần hai mươi năm trước
hai vợ chồng bà phạm thị nở ở xã ba trang huyện ba tơ phải bỏ trốn vào rừng sâu sinh sống

Chính quy về xã, tôi nhận công tác ở xã Ba Khăm. Quá trình công tác và nắm tình hình ở địa bàn thì được biết ở địa bàn giáp ranh giữa xã Ba Trang và Ba Khăm có trường hợp ông bà bị nghi kỳ cầm đồ thuốc độc và bị người dân đuổi đánh và phải.